Nhằm chủ động ứng phó với cơn bão số 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các đơn vị tuyến biển phối hợp với chính quyền địa phương.
Chủ phương tiện thông báo cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết hướng di chuyển của bão.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra khỏi những khu vực nguy hiểm hoặc là vào bờ neo đậu.
Tuyến biển Nghệ An có hơn 3.480 phương tiện với 17.440 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển. Đến chiều ngày 1 tháng 8, tất cả các phương tiện đã vào nơi trú ẩn an toàn, không có phương tiện hoạt động ở vùng nguy hiểm. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã thành lập hai cái đoàn công tác xuống các cái địa bàn, các đơn vị tuyến biển.
Để chỉ đạo công tác kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú bão an toàn, đồng thời chỉ đạo các đơn vị tuyến biển thành lập các cái tổ công tác xuống giúp ngư dân chằng néo các phương tiện, kêu gọi các cái ngư dân hiện nay đang làm ăn ở vùng biển gần bờ nhanh chóng cơ động vào đất liền để đảm bảo an toàn.
Tại địa bàn đồn biên phòng Quỳnh Phương, theo thống kê có hơn 950 phương tiện tàu thuyền hoạt động trên biển.
Đến 16 giờ chiều ngày 1 tháng 8, đồn biên phòng Quỳnh Phương đã liên lạc được với tất cả các phương tiện và hướng dẫn neo đậu, tránh trú bão an toàn.
Đã kêu gọi về đến bến đảm bảo an toàn và những cái phương tiện đang triển khai đi về thì đơn vị cũng đang liên lạc.
Hiện nay còn một số phương tiện đang trên đường về, đơn vị đang kiểm soát và tiếp tục kêu gọi tàu thuyền về đảm bảo an toàn theo quy định.
Đến thời điểm hiện nay, tất cả các phương tiện hoạt động trên biển được lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An phối hợp liên lạc, hướng dẫn đến nơi trú ẩn an toàn.
Các đơn vị biên phòng duy trì nghiêm chế độ trực ban, trực chiến.
Sẵn sàng 100% quân số để thực hiện nhiệm vụ khi có lệnh.
Sẵn sàng phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương, các lực lượng bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người dân.
Khi bão số 2 đổ bộ vào đất liền.